Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình, như thường lệ là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự Sông Bắc Hưng Hải kêu cứu.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tháng 7 năm 1988, ông thi đỗ đại học và được địa phương hướng dẫn rằng quân nhân hoàn thành nhiệm vụ trong quân đội về địa phương không quá 6 tháng.
Nếu thi đỗ vào các trường đào tạo tập trung thì được làm thủ tục đổi quyết định xuất ngũ thành quyết định chuyển ngành tại tỉnh đội.
Năm 2008, Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương chốt sổ bảo hiểm xã hội cho ông Nhật với số năm công tác là 22 năm 5 tháng, gồm cả thời gian học đại học.
Tháng 5 năm 2013, ông Nhật nghỉ việc tại công ty, Bảo hiểm xã hội Hải Dương chốt lại sổ bảo hiểm xã hội và không tính thời gian ông học đại học, với lý do thời gian xuất ngũ đến khi chuyển ngành đã quá 6 tháng.
Ông Nhật hỏi, những năm ông học đại học có được tính là thời gian công tác liên tục có đóng bảo hiểm xã hội không?
Vấn đề ông Nhật hỏi, Bảo hiểm xã hội Việt Nam trả lời như.
Theo quy định tại Điều 2 quyết định số 281 CP ngày 1 tháng 9 năm 1980 của Hội đồng Chính phủ.
Thì quân nhân sau khi hoàn thành nhiệm vụ trong quân đội về địa phương chưa quá 6 tháng kể từ ngày được đơn vị quân đội ký quyết định cho phục viên hoặc xuất ngũ.
Nếu được tuyển dụng vào các cơ quan xí nghiệp nhà nước hoặc thi đỗ vào các trường đào tạo tập trung.
Thì được hưởng chính sách như những quân nhân được chuyển thẳng từ đơn vị quân đội vào cơ quan xí nghiệp nhà nước hoặc trường học và thôi hưởng trợ cấp phục viên.
Trường hợp của ông Nhật, nếu đủ điều kiện được đổi quyết định phục viên xuất ngũ sang chế độ chuyển ngành đi học chưa quá 6 tháng.
Thì thời gian đi bộ đội và thời gian đi học được tính để hưởng bảo hiểm xã hội.
Đề nghị ông cung cấp hồ sơ và liên hệ với Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương để được xem xét trả lời cụ thể.
Ông Vũ Thành ở tại thành phố Hà Nội hỏi, trường hợp cơ quan nhà nước xây dựng trụ sở làm việc theo hợp đồng BT.
Đổi công trình lấy vị trí đất khác thì có phù hợp quy định tại Nghị định số 15 2000.
Mười năm NDCP về đầu tư theo hình thức đối tác công tư không.
Về vấn đề này, Bộ Kế hoạch và Đầu tư trả lời như sau.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 4 Nghị định số 15/2015 NDCP của Chính phủ, xây dựng trụ sở làm việc của cơ quan nhà nước.
Thuộc một trong những lĩnh vực đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Do đó, việc đề xuất chủ trương đầu tư dự án xây dựng trụ sở làm việc theo hình thức PPP là có cơ sở.
Quá trình chuẩn bị đầu tư thực hiện dự án.
Bao gồm xác định loại hợp đồng BT, tuân thủ theo quy định tại Nghị định số 15/2015 NDCP.
Và Nghị định số 30/2015 NDCP và các văn bản pháp lý có liên quan.
Tuy nhiên, trong quá trình chuẩn bị nghiên cứu đầu tư dự án, đề nghị lưu ý ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tạm dừng triển khai thực hiện việc đầu tư xây dựng trung tâm hành chính tập trung.
Tại văn bản số 2128 TTG KTN ngày 24 tháng 11 năm 2015.
Đã nhận được 33 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Trần Thị Kim Trọng, tỉnh Phú Thọ, Phạm Thị Thủy, tỉnh Hòa Bình, Lê Thị Việt Hồng.
Thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Trương Phong Nguyễn Ngọc Dũng, tỉnh Bình Định, Hoàng Thị Gái, Đoàn Văn Hưng, tỉnh Đắk Nông.
Trần Thị Vân, Phạm Văn Tá, Lê Quang Mộc, Nguyễn Thị Nguyệt, Phạm Văn Phú, thành phố Hà Nội.
Lê Bảo Khánh, tỉnh Lào Cai, Nguyễn Văn Thái, tỉnh Hải Dương, Nguyễn Thành Đồng, Nguyễn Văn Việt.
Bùi Văn Ước, tỉnh Hưng Yên có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Phạm Thị Lịch, thành phố Hà Nội, Tạ Văn Tôn, tỉnh Sơn La có đơn khiếu nại về chế độ chính sách.
Theo đó, chúng tôi đã phỏng vấn và phân tích nhiều ý kiến của các cơ quan chức năng về bản án số 13/2015 HCST ngày 22 tháng 9 năm 2015 của Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên cho cơ sở Ngân Anh thắng kiện trong vụ vi phạm luật sở hữu trí tuệ với nhãn hiệu Bảo Xuân.
Được biết, ngày 29 tháng 8 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên tòa phúc thẩm vụ án đại diện cơ sở Ngân Anh kiện Cục Sở hữu trí tuệ.
Về việc khiếu kiện quyết định hành chính trong lĩnh vực quản lý nhà nước về sở hữu trí tuệ.
Theo đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên bác đơn khởi kiện sửa bản án sơ thẩm số 13/2015 HCST ngày 22 tháng 9 năm 2015 của Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.

Kết quả phiên tòa phúc thẩm là khách quan, công bằng, đảm bảo cho các quy định của pháp luật về cơ sở hữu trí tuệ.
Với kết quả này, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã tạo niềm tin cho cơ quan quản lý nhà nước.
Đồng thời thúc đẩy mỗi doanh nghiệp và cá nhân không ngừng sáng tạo khi quyền sở hữu trí tuệ được bảo vệ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum.
Ủy ban Nhân dân huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban Nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các đơn vị, cơ quan, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com.
Bạn đọc nga@nhandan.org.vn.
Và tiêu úng cho 185.000 hectare đất canh tác.
Thuộc các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh và một phần của Hà Nội.
Đồng thời cung cấp nước sử dụng cho nhiều mục đích khác như cấp nước sinh hoạt, công nghiệp, sản xuất của các làng nghề.
Mà hệ thống thủy lợi đi ngang qua.
Những năm qua do phải tiếp nhận nhiều nguồn nước thải chưa qua xử lý, hệ thống thủy lợi này đang bị ô nhiễm ngày càng nghiêm trọng.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là trạm bơm xả thải của kênh Bình Lâu, thành phố Hải Dương.
Mỗi ngày, hàng nghìn mét khối nước thải chưa qua xử lý đều được bơm trực tiếp vào dòng sông Kim Lâu.
Thuộc một nhánh của hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Bọt trắng xóa, nước đen đặc, mùi hôi thối nồng nặc đã và đang đầu độc dòng sông này.
Còn đây là kênh Cầu Bây thuộc địa bàn Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Mùi hôi thối bốc lên hàng cây số là kênh thoát nước thải các loại chưa qua xử lý của quận Long Biên và huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Mỗi khi xả thải như thế này.
Là dòng sông bị bức tử.
Đã từ lâu, tôm cá không còn sống được do nước bị ô nhiễm nặng nề.
Người dân hai bên bờ kênh chỉ biết đóng cửa ở trong nhà do không chịu được mùi hôi thối bốc lên.
Nói chung là ở đây là ô nhiễm quá ô nhiễm luôn.
Nước liên tục màu đen và thối.
Coi như nhân dân đi qua không chịu được phải.
Nói chung là họ đi qua họ phải chạy qua, bịt mũi chạy qua.
Mà kể cả trước đây là họ ngồi đây uống nước bình thường nhưng bây giờ không ai dám ngồi nữa.
Khi mà nó xả xuống phát nó ọc, nó sốc cái mùi nó như là sốc ấy mà.
Ui dồi, những cái con cá ở ngoài sông rộng mà nó phải chạy dạt hết cả một loạt.
Nó chạy dạt vào bờ ấy, chạy dạt nổi vào bờ ấy.
Ô nhiễm có thể nhận biết trực quan thông qua cả màu sắc và mùi vị.
Đi từ khu vực kênh Cầu Bây trở xuống thì mùi hôi thối không thể chịu được.
Nước đen xịt như linh.
Còn qua các trạm bơm có bọt trắng xóa chắc chắn bị ô nhiễm.
Nguyên nhân ô nhiễm từ đâu?
Trước tiên là các hộ dân.
Nước sinh hoạt, sản xuất không có đường thoát riêng nên xả trực tiếp ra sông kênh mương.
Thứ hai là sự phát triển nóng của các làng nghề dọc sông đẩy hóa chất xuống.
Và đối tượng nặng nhất là các khu công nghiệp hai bên bờ sông.
Trong suốt thời gian dài vì vẫn phải tích nước phục vụ cho vụ đông xuân.
Sau đó tiếp tục chữ nước trong hệ thống để phục vụ tưới dưỡng và chống hạn trong những ngày nắng nóng vào tháng 3.
Như vậy, nước sinh hoạt, làng nghề, khu công nghiệp đổ hết vào đây.
Chẳng khác nào cách gom nước thải vào một cái ao tù nước đọng khổng lồ.
một ngày là khoảng hai trăm chín mươi m ba nước thải ngày đêm
Của cái nước thải của các đô thị và các cái khu cụm công nghiệp ở bên thượng nguồn. Như hiện nay là trên toàn bộ hệ thống Bắc Hải là một ngày là khoảng 290.000 mét khối nước thải ngày đêm. Đấy, trong đó thì sinh hoạt 70%, còn công nghiệp 28%, đấy, còn lại là làng nghề.
Thì như vậy là thêm một chức năng nữa là chứa và tiêu thoát nước thải.
Đây cũng là một cái là nó tích lũy cái ô nhiễm và khó khăn trong.
Cái việc mà người dân người ta lấy nước để mà phục vụ cho sản xuất.
Thì nhiều thời điểm là người dân người ta cũng có ý kiến cho là người ta không lấy cái nguồn nước ô nhiễm này để tưới tiêu cho nông nghiệp.
Đặc biệt là thời kỳ tưới dưỡng mà cái thời điểm chúng ta không có nước bổ cập từ cống Xuân Quan vào.
Thì đa số cái dòng sông hay là cái kênh mương trên địa bàn tỉnh là chứa nước thải.
Thì ở đây cũng là một cái vấn đề bức xúc đối với tỉnh.
Chất lượng nước trong hệ thống Bắc Hưng Hải bị ô nhiễm chủ yếu bởi các chất như COD, NH4 cộng NO2, coliform.
Mức độ ô nhiễm và vi phạm ô nhiễm tăng ở các năm gần đây.
Cụ thể, hàm lượng nhiều chất ô nhiễm không đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về chất lượng nước mặn như oxy hòa tan trong nước DO thấp hơn từ 1,03 đến 7,14 lần.
Tổng hàm lượng chất rắn lơ lửng TSS cao hơn từ 1,01 đến 6,22 lần.
COD cao hơn từ 1,01 đến 9 lần.
bod vượt từ một bốn đến sáu hai mươi hai lần

PO vượt từ 1,02 đến 5,72 lần.
Coliform vượt từ 1,01 đến 2,34 lần.
Một số mẫu phân tích phát hiện dầu mỡ với chỉ số ô nhiễm tổng dầu mỡ vượt từ 1,2 đến 2 lần.
Và một số kim loại nặng như sắt, thủy ngân, arsen đều vượt ngưỡng cho phép.
Đã xuất hiện các địa phương năng suất lúa bị giảm do nguồn nước tưới bị ô nhiễm.
Lúa thường bị lốp đổ, năng suất giảm từ 15 đến 20%.
Nhiều chuyên gia cho rằng nếu không có biện pháp quản lý và xử lý ô nhiễm nguồn nước kịp thời.
Thì các sông trong hệ thống Bắc Hưng Hải sẽ giống như sông Nhuệ trong vài năm tới.
Toàn bộ cái hệ thống là không được bổ sung nước thì cái cửa cống Xuân Quan ấy, là cái cửa vào ấy là phải đóng vào.
Không thì nước nó chảy ra ngoài, mất cái nguồn nước ấy.
Còn hai cái cửa ra phía biển là cầu xe An Thổ.
Thì công ty Bắc Hải lúc nào cũng phải.
Theo dõi chặt chẽ, khi mà nước ở biển mà cao mà dâng vào được thì nó tự chảy vào.
Thế còn nước chảy ra là phải đóng xuống để giữ cái nước ở trong cái hệ thống băng hà.
Thế khi đó thì là không có cái nguồn bổ sung từ nước ở sông Hồng vào.
Mà chỉ lấy cái nguồn nước ấy kết hợp với cái việc nếu mà có mưa gió.
Có mưa thì được bổ sung thêm, còn lại là không bổ sung.
Trong khi đấy là tất cả các.
Cái việc sản xuất của công nghiệp đô thị là nước là phải đổ ra hệ thống.
Thì khi đó là rất là ô nhiễm.
Có những cái tình trạng bà con nhân dân nhìn thấy cái nước sông nó đen quá.
Mà nó hôi quá thì khi mà nhu cầu đồng ruộng là cần nước.
Nhưng bà con thấy cái nước ấy, cho nên là có kiến nghị là bây giờ lấy cái nước này vào.
Thì sẽ ảnh hưởng đến năng suất cây trồng, năng suất lúa, cho nên bà con.
Kiến. Thì.
Để sản.
Để sản xuất vụ đông xuân thì buộc công ty là phải lấy nước từ sông ngoài.
Đồng thời phải lấy nước ngược từ sông Thái Bình lên.
Thì hệ thống Bắc Hải các cống ở trong hệ thống đều phải đóng kín.
Thì lúc ấy hệ thống Bắc Hải thì như một ao lớn, ao tù lớn.
Thì đồng thời tại thời điểm như thế thì là rất nhiều cái nguồn nước xả thải của khu công nghiệp.
Các làng nghề, các đô thị thì đồng thời thả vào.
Thì không khác gì là gom cái nước thải.
Vào một cái ao tù thì gây tình trạng ô nhiễm rất trầm trọng nước trong hệ thống Bắc Ngãi.
Ô nhiễm ở đây thì có thể nhìn bằng cảm quan thì nhìn thấy màu nước đen.
Và tại những điểm xả thì là nước đặc xịt như nuôi, đồng thời có mùi hôi thối.
Còn hình thức xả thải ở đây thì là một là hình thức xả thải trực tiếp vào cái kênh chính Bắc Hải.
Thứ hai là xả thải qua các kênh cấp 2, không từ kênh cấp 2 bắt đầu xả qua các cống đầu kênh.
Và xả vào kênh Bắc Hải cũng gây tình trạng ô nhiễm.
Ô nhiễm môi trường sông Bắc Hưng Hải không chỉ ở một địa phương.
Mà ô nhiễm hiện nay ngày càng trở nên nghiêm trọng, có tính liên vùng, liên tỉnh.
Trong khi nguồn nước thải đến từ thượng nguồn, nhưng khu vực hạ nguồn lại chịu tác động lớn hơn.
Do vậy cần sự quan tâm sâu sát, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp ngành chức năng.
Chính quyền các địa phương có liên quan cần có lộ trình, kinh phí, thời gian thực hiện để cải tạo.
Xử lý ô nhiễm môi trường sông Bắc Hưng Hải nhằm bảo đảm nguồn nước cấp cho sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Ngoài tập trung thực hiện các giải pháp về giảm thiểu chất thải gồm giảm lưu lượng thải.
Nồng độ ô nhiễm của chất thải còn cần tiến hành cải tạo, nạo vét nhằm khơi thông dòng chảy.
Tăng khả năng tự làm sạch của nguồn nước.
Đây cũng chính là một trong những biện pháp quan trọng và hữu hiệu góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường nước sông Bắc Hưng Hải.
Nói riêng và hệ thống nước mặt trên địa bàn tỉnh nói chung.
Đến đây thì chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân sẽ được tạm dừng.